Chiều ngày 25 tháng 2, đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đã tiếp và làm việc với ông Robert Capon, Phó trợ lý Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ.
Trao đổi về tình hình kinh tế vĩ mô của Việt Nam và giải thích quan điểm điều hành chính sách tiền tệ.
Tỷ giá của chính phủ, ngân hàng nhà nước nhằm mục tiêu xuyên suốt là kiểm soát lạm phát và ổn định kinh tế vĩ mô.
Nhấn mạnh Việt Nam không sử dụng chính sách tỷ giá nhằm đạt lợi thế cạnh tranh thương mại không công bằng.
Thống đốc Lê Minh Hưng cũng thể hiện mong muốn tiếp tục hợp tác về trao đổi thông tin, đối thoại chính sách.
Để phía Hoa Kỳ có đánh giá đúng và khách quan về diễn biến kinh tế vĩ mô và điều hành chính sách của Việt Nam.